Đợt nắng nóng trên diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng sẽ kéo dài đến ngày mai.
mùng 1 tháng 8 và sẽ kết thúc từ ngày mùng 2 tháng 8.
Ngày 30 tháng 7, nắng nóng diện rộng tiếp tục xảy ra trên khu vực Bắc Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 35 đến 38 độ C. Một số nơi có nhiệt độ cao trên 38 độ C như sông Mã, Sơn La và Mai Châu, Hòa Bình. 38,
Độ C, Lào Cai 38,2 độ C, Bắc Mê Hà Giang 39,2 độ C, Bắc Quang Hà Giang 38,8 độ C, Cao Bằng 38,5 độ C.
Bảo Lạc Cao Bằng 39 độ C, Láng Hà Nội 38,3 độ C.
Dự báo hôm nay ngày 31 tháng 7, do ảnh hưởng của trường gió phân kỳ trên cao nên khu vực phía Bắc Bộ.
Tiếp tục xuất hiện nắng nóng và mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến.
Từ 35 đến 37 độ C, có nơi cao trên 38 độ C.
Thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C là từ 12 giờ đến 16 giờ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Khu vực Hà Nội trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Có nơi cao trên 37 độ C. Thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C là từ 12 giờ đến 16 giờ.